Trong 24 giờ qua, tỉnh Nghệ An ghi nhận 97 ca nhiễm COVID-19, trong đó 16 ca cộng đồng rải rác ở các huyện Tân Kỳ, Hưng Nguyên, Quế Phong, Thanh Chương, Quỳ Hợp và thành phố Vinh.
Ngày qua, toàn tỉnh phát hiện 1.541 ca nhiễm, gồm 158 ca cộng đồng, một số trường hợp ghi nhận tại trường học và khu công nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đánh giá tình trạng ca nhiễm tăng đột biến, trong khi nhiều trường hợp chưa rõ nguồn lây tiềm ẩn nguy cơ bùng phát mạnh trên diện rộng.
Để khống chế dịch, từ 0 giờ ngày 23 tháng 11, tỉnh tăng cường một số biện pháp phòng dịch như nhà hàng, quán ăn chỉ được sử dụng 65% chỗ ngồi phục vụ khách, hoạt động thể dục thể thao thực hiện theo hình thức không khán giả, cơ sở thẩm mỹ, vũ trường, karaoke, trò chơi điện tử dừng hoạt động.
Nghệ An cũng hạn chế hoạt động tập trung trong nhà.
Những người tham gia hoạt động này, ngoại trừ lĩnh vực giáo dục bắt buộc phải tiêm đủ liều vaccine hoặc F khỏi bệnh có xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.
Nhân viên tiệm cắt tóc được yêu cầu tiêm đủ liều vaccine.
Tại Quảng Trị, trước tình hình các ca dương tính tại hai huyện miền núi Đắk Rông và Hướng Hóa tăng nhanh với 121 ca cộng đồng trong 14 ngày qua, tỉnh nâng cấp độ phòng dịch và khuyến cáo người dân hạn chế ra khỏi nhà.
Từ giờ ngày 22 tháng 11, Quảng Trị tạm dừng hội họp, sự kiện tập trung.
Đông người không cần thiết, các cơ sở vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử cũng tạm dừng hoạt động.
Một số hoạt động được phép nhưng có điều kiện, tập trung không quá 30 người cùng một thời điểm như hiếu hỉ, liên hoan, cơ sở tôn giáo, bảo tàng, rạp chiếu phim.
Trường hợp có từ 90% số người tham gia các hoạt động này tiêm đủ hai liều vaccine hoặc F khỏi bệnh thì được tập trung không quá 100 người.
Từ ngày 21 tháng 11, Bắc Ninh yêu cầu dừng toàn bộ đám hiếu trên phạm vi toàn tỉnh.
Các hoạt động giải trí như quán bar, karaoke, phòng tập thể hình, vũ trường tiếp tục dừng hoạt động đến khi có thông báo mới.
Bắc Ninh cũng tạm thời đóng cửa nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ tất cả thời gian trong ngày, chỉ cho bán mang về.
Đồng thời yêu cầu không tổ chức ăn uống, liên hoan tập trung đông người đến hết ngày 30 tháng 11.
Trong phiên bản cập nhật này, Sở Y tế Tp hcm quy định ra 3 điều kiện cụ thể đối với F0 có xét nghiệm RT-PCR hoặc test nhanh dương tính.
Để quyết định cách ly tại nhà.
Các quy định này tập trung bảo vệ người có nguy cơ cao và điều kiện cởi mở hơn so với phiên bản trước đó.
Theo quy định trước đó, túi thuốc B, thuốc kháng viêm corticoid và chống đông dạng uống được chỉ định khi người bệnh có triệu chứng sớm của suy hô hấp.
Cảm thấy khó thở, nhịp thở lớn hơn 20 lần một phút, SPO2 nhỏ hơn 95% nhưng chưa liên hệ được nhân viên y tế để được hướng dẫn hỗ trợ.
Thời gian F tự uống không quá 3 ngày.
Trong thời gian này, người bệnh tiếp tục liên hệ bác sĩ để được hỗ trợ.
Tùy tình trạng sức khỏe của người bệnh, bác sĩ sẽ quyết định cho người bệnh dùng tiếp thuốc này cho đủ 7 ngày.
Tuy nhiên, theo quy định mới của Sở Y tế tp hcm, trong vòng 24 giờ sau khi F được phát hiện.
Nhân viên y tế sẽ cấp ngay gói thuốc A nếu F không có triệu chứng hoặc cấp ngay gói thuốc A, C nếu F có triệu chứng nhẹ.
Nếu F tại nhà cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi lớn hơn 20 lần một phút hoặc đo SPO2 nhỏ hơn 96%, cần liên hệ ngay nhân viên y tế để được hỗ trợ.
Bác sĩ đánh giá tình trạng bệnh, nếu chỉ định nhập viện sẽ cho người bệnh dùng một liều duy nhất thuốc B trước khi chuyển viện.
Tại họp báo chiều ngày 22 tháng 11 về tình hình dịch bệnh của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Túi thuốc B gồm kháng viêm corticoid, dexamethasone.
Prednisone, methylprednisolone và thuốc kháng đông. Đây cũng không phải là túi thuốc phát đại trà.
Ngày 23 tháng 11, Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ có thay đổi trong cách chăm sóc.
Theo dõi và cấp thuốc cho f cách ly, điều trị tại nhà.
Theo đó, khi F có triệu chứng nhẹ, các bác sĩ phải đánh giá tình hình bệnh nhân.
Trong trường hợp bệnh nhân có chỉ định dùng thuốc, nhân viên y tế cho bệnh nhân ký cam kết.
Và cấp túi thuốc C, thuốc kháng virus Monupiravir.
Khi F điều trị tại nhà cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi hơn 20 lần một phút hoặc SPO2 nhỏ hơn 96.
Phải liên hệ ngay với cơ sở y tế đang quản lý để được hỗ trợ.
Hiện nay trạm y tế xã phường hoặc trạm y tế lưu động sẽ quản lý F tại nhà.
Sau khi đánh giá tình trạng bệnh, nếu có chỉ định nhập viện.
Bác sĩ sẽ cho F dùng một liều thuốc B duy nhất trước khi chuyển viện.
Trước đây, túi thuốc B được cấp phát cùng với thuốc A.
Và có liều lượng dùng đủ trong 3 ngày.